Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng cùng với 18 gói ma túy ketamin, 134 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ 40 phút ngày 25 tháng 9 tại khu vực trước cửa số nhà 006 đường Hợp Thành, tổ 19, phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lào Cai đã bắt quả tang đối tượng Phùng Ổng Lều, sinh năm 19.
Trú tại xã Khánh Yên Thượng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 50 viên nén ma túy được cất giấu ngụy trang tinh vi dưới đáy thùng xốp đựng hoa quả.
Mở rộng vụ án đến hồi 10 giờ 10 phút cùng ngày, tại khu vực trước cửa nhà số 796 đường Trần Phú, tổ 2, phường Nam Cường, thành phố Lào Cai, tổ công tác đã.
Quả tang đối tượng Nông Thị Điện sinh năm 1971, hiện trú tại phường Nam Cường, thành phố Lào Cai về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 84 viên nén ma túy, 18 túi ma túy ketamin màu trắng.
Hiện công an thành phố Lào Cai đã triệu tập 6 đối tượng có liên quan, đồng thời điều tra xử lý và mở rộng vụ án.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đắk Lắk vừa xử phạt một trường hợp.
Đăng tải, chia sẻ những thông tin sai sự thật trên Facebook.
Về việc xử phạt vi phạm trong phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó, thì người đàn ông sinh năm 1979, trú tại xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã đăng tải trên trang Facebook cá nhân thông tin.
Ai bị phạt theo chỉ thị 16 có thể lên phường để đòi lại tiền nhé.
Sau khi thông tin trên được đăng tải, có nhiều người vào bình luận với những ý kiến hoài nghi.
Sau khi vào cuộc xác minh, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông đã xác định.
Đây là thông tin sai sự thật, gây hoang mang dư luận.
Quá trình làm việc, người này đã nhận ra hành vi sai phạm của mình, đồng thời tự gỡ bỏ bài đăng và cam kết không tái phạm.
Hiện cơ quan chức năng đã xử phạt trường hợp này trên 5 triệu đồng theo điều 104.
Nghị định số 15 năm 2020 của Chính phủ quy định về trách nhiệm sử dụng dịch vụ mạng xã hội.
Một đường dây ghi số đề liên tỉnh quy mô lớn, mỗi ngày giao dịch gần 1 tỷ đồng.
Đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt xóa thành công.
Trước đó ngày 17 tháng 9.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đồng loạt triệt phá 9 địa điểm ghi số đề trên địa bàn.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 300 triệu đồng tiền mặt.
Tám điện thoại di động, hai xe ô tô cùng nhiều phơi đề sổ sách, đưa 36 đối tượng có liên quan về trụ sở làm việc.
Bước đầu đã làm rõ tất cả các đối tượng này đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Và do Trần Thị Thắm, 47 tuổi, Huỳnh Xuân Phong, 59 tuổi cầm đầu.
Đây là đường dây ghi số đề hoạt động rất tinh vi từ đầu năm 2021.
Hàng ngày, các đối tượng sẽ dùng điện thoại di động và mạng xã hội để ghi số đề cho các con bạc.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và các huyện của tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi gom số đề của các con bạc, Phong sẽ dùng điện thoại chuyển hết phơi đề.
Cho một người tên Hiền ở tỉnh Bình Định.
Đến cuối ngày, căn cứ vào kết quả xổ số miền Nam và miền Bắc rồi thắng thua với các con bạc.

Cờ bạc là sai trái với pháp luật, nhưng mà do tôi cũng thất nghiệp, không biết làm gì.
Thứ nhất là thứ hai nữa là tôi cũng ham đánh số đề cho nên là tôi làm cái này.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ đối tượng Trần Thị Út Hiền, 31 tuổi.
Trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, một mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Ngay sau đó, Hiền đã được di lý về công an thành phố Buôn Ma Thuột để phục vụ điều tra.
Hàng ngày thì em nhận tin nhắn từ chú Phong và bấm OK.
Sau đó thì em ôm cái số.
Để qua mắt lực lượng công an, các đối tượng không gặp trực tiếp ghi đề mà gửi qua tin nhắn điện thoại hoặc mạng xã hội.
Khi thắng thua với các con bạc, các đối tượng sẽ chọn những ngôi nhà xây dựng kiên cố.
Cửa nhiều lớp, có lắp camera theo dõi người lạ bên ngoài để giao dịch tiền bạc.
Trung bình mỗi ngày đường dây này giao dịch gần 1 tỷ đồng.
Các đối tượng cũng có rất nhiều những kinh nghiệm, rất nhiều các thủ đoạn để đối phó với lực lượng công an.
Đặc biệt thì đối tượng dùng rất nhiều thủ đoạn để tiêu hủy các tài liệu chứng cứ.
Làm căn cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Cái đường dây tổ chức khép kín và rất là khó cho cái việc phát hiện các đối tượng liên quan trong quá trình đấu tranh xử lý.
Chúng triệt để lợi dụng các cái tiện ích trên mạng xã hội để phục vụ cái ghi nhận.
Chuyển giao các số đề để đánh bạc thắng thua bằng tiền.
Đến nay chúng tôi chứng minh được số tiền có những ngày các đối tượng trong đường dây giao dịch hàng ngày lên tới gần 1 tỷ đồng.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tạm giữ hình sự 15 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Kết quả làm rõ chuyên án số đề lớn này là một thành tích xuất sắc của đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm trong tình hình dịch bệnh COVID-19, góp phần giữ gìn tốt an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Phạm Thành Nhơn sinh năm 1995, trú tại xã Châu Hòa, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Vừa bị công an huyện Chợ Lách mời lên làm việc để làm rõ hành vi sử dụng giấy đi đường giả để qua chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 24 tháng 9, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 thuộc ấp Cống, xã Phú Phụng, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Tổ công tác công an huyện Trợ Lách phối hợp với công an xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long kiểm tra xe ô tô 71A 10323 do Phạm Thanh Nhơn điều khiển.
Quá trình điều tra, Nhân xuất trình một giấy đi đường do Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre ký.
Thấy có nhiều điểm nghi vấn nên tổ công tác đã mời đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Nhơn khai nhận đã lên mạng mua giấy đi đường giả này với giá 150.000 đồng.
Để qua các chốt kiểm soát. Kiểm tra phương tiện, cơ quan chức năng phát hiện thêm 6 giấy đi đường khác của đối tượng.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp cũng đã xử lý hai trường hợp tài xế lợi dụng xe tải ưu tiên luồng xanh để vận chuyển người ngoài tỉnh về địa phương trái phép.
Cụ thể vào lúc 3 giờ sáng ngày 25 tháng 9, lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 tại xã Bình Thành.
Phát hiện xe ô tô tải được cấp chứng nhận luồng xanh do tài xế Hoàng Văn Thứ sinh năm 1991.
Trú tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái điều khiển, đã nhận trở thuê hai người cùng một chiếc xe ô tô, cùng một chiếc xe mô tô và nhiều vật dụng gia đình.
Từ huyện Bến Cát, tỉnh Bình Dương về huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp với số tiền 6 triệu đồng.
Đến 6 giờ sáng cùng ngày, lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát COVID-19 xã Bình Thành tiếp tục phát hiện tài xế Phạm Minh Châu sinh năm 1982.
Trú tại huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang, lợi dụng xe tải được cấp chứng nhận luồng xanh đã chở thuê một người từ Mỹ Hiệp về An Phong với giá 2 triệu đồng.
Công an huyện Thanh Bình đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với hai tài xế này tổng số tiền 15 triệu đồng.
Đồng thời liên hệ ngành chức năng để đưa những người có liên quan đi cách ly y tế và buộc các xe quay lại theo đúng quy định phòng chống dịch.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ra cáo trạng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và các đơn vị có liên quan đến sai phạm trong việc mua chế phẩm Redoxy 3C xử lý ô nhiễm nước hồ.
Đồng thời, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố đối với các bị can Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Võ Tiến Hùng, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Và Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Arctic về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, vào năm 2016, Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị có liên quan triển khai thực hiện công tác xử lý.
Cải tạo, khắc phục ô nhiễm nước các sông hồ trên địa bàn thành phố bằng cách tìm kiếm các công nghệ tiên tiến phù hợp để xử lý ô nhiễm nước hồ trên địa bàn. Nguyễn Đức Trung khi đó là Chủ tịch Ủy ban nhân.
Thành phố Hà Nội đã lựa chọn công nghệ xử lý nước ô nhiễm của công ty Watch Water của Đức, tổ chức đoàn tham quan thử nghiệm.
Đặt hàng sản xuất ra chế phẩm Redoxy 3C để sử dụng vào việc xử lý ô nhiễm nước tại thành phố Hà Nội.
Nguyễn Đức Trung đã chỉ đạo Võ Tiến Hùng, tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Doanh nghiệp 100% vốn nhà nước do Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thành lập, là đơn vị có chức năng xử lý ô nhiễm nước hồ.
Mua chế phẩm này thông qua công ty Arctic.
Công ty Trung Gian do Nguyễn Trường Giang làm giám đốc, công ty của gia đình, với động cơ là vụ lợi.
Viện kiểm sát xác định hành vi của ông Nguyễn Đức Trung và các bị can gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước.
Với tổng giá trị thiệt hại là hơn 36 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án hình sự hủy hoại rừng xảy ra tại các khu vực Dốc Cốc, Suối Dĩ và Treo Reo.
Tiểu khu 162, thôn Tân Thành, xã Sơn Hội, huyện Sơn Hòa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Đồng thời thi hành lệnh bắt tạm giam đối với hai bị can.
Hai bị can bị khởi tố và bắt tạm giam là Phạm Văn Anh sinh năm một nghìn chín.
Và Phạm Văn Thành sinh năm 1987, cùng chú tại huyện Sơn Hòa.
Theo thông tin tài liệu thu thập được, với mục đích lấn chiếm đất rừng tự nhiên do Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Sơn Hòa quản lý.
Từ tháng 6 đến tháng 8 năm 2021, Phạm Văn Anh và em ruột là Phạm Văn Thành đã thuê nhân công cắt hạ.
Đốt dọn nhiều cây rừng tự nhiên trên diện tích hơn 20 m hai tại các khoảnh 6 và 8 tiểu khu 162 để trồng keo giống.
Khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh xác định.
Riêng tại các khu vực Dốc Cốc, Suối Dĩ và Treo Reo, tiểu khu 162, thôn Tân Thành.
Đã có 8 diện tích rừng tự nhiên bị chặt phá với tổng diện tích lên đến hơn 31.000 m2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương vừa tiến hành tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Tân.
Trú tại thành phố Thủ Dầu Một để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích, làm chết một người.
Theo điều tra vào khoảng 18 h ngày 21 tháng 9, sau khi làm việc xong tại công trình xây dựng của công ty Pacific khu công nghiệp Việt Hương.
Xã An Tây, thị xã Bến Cát, đối tượng Nguyễn Minh Tân rủ ông Trần Văn Kích quê tỉnh Đồng Tháp.
Nhậu trên sàn nhà bê tông tầng 1 của công trình xây dựng.
Sau khi nhậu được một lúc thì hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi nhau.
Trong lúc xô sát, hai bên giằng co, Tân đã dùng tay ôm ngang người ông Kích, vật ngã ngửa đập đầu xuống nền bê tông.
Thế vậy một số người cùng làm tại công trình can ngăn.
Đến khoảng giờ 10 phút ngày 22 tháng 9 thì Tân phát hiện ông Kích đã tử vong nên nhờ mọi người cùng làm báo với cơ quan công an.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ thành công đối tượng Thái Quốc Trạng, 33 tuổi, quê tỉnh Cà Mau.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Sau hơn 8 tháng lẩn trốn.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào ngày 3 tháng 1 tại ấp 2 xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch.
Do mâu thuẫn trong quá trình mua bán với anh Nguyễn Văn Cường, 34 tuổi, quê tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nên Trạng đã rủ đồng bọn đánh anh Cường gây thương tật 30% rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Nhân Trạch phối hợp với công an xã Long Thọ.
Đã bắt giữ Trạng khi đang lẩn trốn tại một phòng trọ ở ấp 3, xã Long Thọ.
Để có tiền tiêu xài, ba đối tượng gồm Lê Thanh Học, Dương Mộc Thạnh và Lâm Minh Cảnh.
Cùng chú tại thành phố Bạc Liêu đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản trên địa bàn phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Với tổng trị giá gần 1 tỷ đồng.
Cụ thể vào khoảng 2 giờ ngày 16 tháng 9, ba đối tượng trên đã rủ nhau mang theo một số dụng cụ.
Đến một cửa hàng điện thoại di động trên địa bàn khóm 4 phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Đột nhập trộm cắp hơn 700 triệu đồng tiền mặt, gần 5 lượng vàng, 3 triệu đồng thẻ cào điện thoại.
Sau đó tẩu thoát. Đến khuya ngày 18 tháng 9, công an thành phố Bạc Liêu tiến hành lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với ba đối tượng nói trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước phối hợp với công an xã Thống Nhất.
Đã bắt Trần Trung Hiếu, 51 tuổi, quê ở Thanh Hóa, đối tượng bị công an thành phố Thủ Dầu.
Tỉnh Bình Dương truy nã đặc biệt nguy hiểm từ năm 2012 về hành vi vi phạm quy định.
Về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ khiến hai người tử vong, một người bị thương.
Theo hồ sơ, vào chiều ngày 25 tháng 11 năm 2012, tại giao lộ đường Hồ Văn Cống. Em đi xe máy. Ô tô. Có.
Và đường giao thông nông thôn xã Tương Bình Hiệp, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Xe ô tô biển số 61P 1266 do Trần Trung Hiếu điều khiển va chạm với xe máy do anh Nguyễn Minh Hải.
Điều khiển chở vợ và con gái, hậu quả là hai vợ chồng anh Hải tử vong, cháu gái bị thương nặng.
Sau khi xảy ra tai nạn, Hiếu bỏ trốn đến ngày bị bắt.
Hiện công an huyện Bù Đăng đã bàn giao đối tượng cho công an thành phố Thủ Dầu Một để di lý về địa phương.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Với thủ đoạn sử dụng xe làm từ thiện, xe cứu thương, xe đăng ký luồng xanh chở hàng hóa.
Để chở thuê người từ vùng dịch ở tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai về quê.
Trong những ngày gần đây, nhiều tài xế đã bị các chốt kiểm soát dịch bệnh liên ngành.
Tỉnh Kiên Giang bắt giữ và xử phạt vi phạm hành chính trên 100 triệu đồng.
Điển hình vào chiều qua ngày 19 tháng 9, lực lượng công an làm nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm soát liên ngành số 07 tỉnh Kiên Giang đã phát hiện tài xế Phùng Gia Huỳnh.
Sinh năm 1991, trú tại tỉnh Đồng Nai, điều khiển xe ô tô 16 chỗ loại xe khách.
Có đăng ký luồng xanh trở thuê một người phụ nữ từ huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai về Kiên Giang.
Qua làm việc, tài xế Huỳnh thừa nhận làm tài xế lái xe thuê cho người khác.
Vào sáng ngày 20 tháng 9, chủ xe yêu cầu Huỳnh chở một người phụ nữ từ huyện Long Thành.
Tỉnh Đồng Nai về quê ở huyện An Minh, Kiên Giang để tránh dịch với giá 6 triệu đồng.
Nếu chót lọt, Huỳnh được trả công 900 đồng.
Với hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Huỳnh bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 ngàn đồng.
Bốn đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại khách sạn đã bị công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam phát hiện.
Trước đó vào khoảng 1 giờ sáng ngày 18 tháng 9, tiến hành kiểm tra hành chính khách sạn ở tổ dân phố Nguyễn Hữu Tiến.
Phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên, lực lượng công an phát hiện tại phòng 305 có bốn thanh niên gồm hai nam hai nữ.
Độ tuổi từ 21 đến 31 tuổi, có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Hà Nam và tỉnh Hậu Giang, đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Các đối tượng khai nhận một người trong nhóm mua số ma túy trên với giá 4 triệu 500 ngàn đồng để về cùng sử dụng.
Qua test nhanh, các đối tượng trên đều dương tính với ma túy.
Liên quan đến vụ án Trần Thị Phương Dung, 47 tuổi, trú tại quận Hải Châu, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Đà Nẵng vừa tiếp tục tống đạt quyết định khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Tôn Thất Huy Minh, 45 tuổi, trú tại quận Liên Triểu, cũng với hành vi tương tự.
Theo đó, Minh mua lại đất của Dung với.
Giá 4 tỷ và thỏa thuận bán lại đất cho một người phụ nữ với giá gần 5,8 tỷ đồng, nhận cọc 700 triệu đồng.
Mặc dù biết đất của Dung có hồ sơ giấy tờ không hợp lệ nhưng Minh vẫn giao bán và yêu cầu người phụ nữ kia đưa giấy tờ tùy thân để ra hồ sơ.
Sau đó Dung đưa cho Minh một bộ hồ sơ giao đất giả.
Vì quá tin tưởng nên bị hại tiếp tục giao cho Minh số tiền hơn 2,9 tỷ đồng.
Đầu năm 2019 do không ra sổ đỏ được nên bị hại đã đòi lại tiền và gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra để tố cáo Dung và Minh.
Tại huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre vừa xảy ra một vụ ẩu đả giữa hai nhóm thanh niên trong lúc ngồi nhậu, hậu quả là một người bị đâm tử vong.
Sáng ngày 18 tháng 9, nhóm thanh niên gồm Trần Văn Dừa, Trần Út Mười, Trần Văn Trong cùng chú tại tỉnh Cà Mau.
phan thành và một người bị đâm tử vong
Chú tại tỉnh Kiên Giang và một số người khác tổ chức ăn nhậu tại nhà trọ Thùy Trang thuộc ấp An Lợi, xã An Thủy, huyện Ba Chi.
Trong lúc uống rượu, các đối tượng đã xảy ra mâu thuẫn cự cãi rồi đánh nhau.
Đối tượng Trong đã dùng cây kéo đâm nhiều nhát vào người Nhân gây thương tích nặng.
Sau đó Nhân được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó và gây án xong trong đầu thú với lực lượng công an.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, thì tại Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với Công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa bắt giữ 4 đối tượng đánh chết một người đàn ông.
Cụ thể vào tối ngày 17 tháng 9, sau khi nhận tin báo của người dân có một người đàn ông chết tại đập tràn của hồ Echokap ở xã Hòa Thắng.
Lực lượng công an đã khẩn trương đến khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Nạn nhân được xác định là ông Trần Đình Anh, 44 tuổi, trú tại xã Ea Cơ Tua, huyện Cư Kuin.
Sau gần 15 giờ tích cực điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng gây ra vụ án mạng trên là Ithenie, Ithao Kabua, Iglembia và Ivonie.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào chiều ngày 17 tháng 9, bốn đối tượng này đến khu vực đập tràn của hồ Ia Cô Cắp để câu cá.
Và tại đây nhóm của ông Trần Đình Anh cũng đang ngồi ăn nhậu và phát hiện nhóm của anh có chửi mình.
Nên bốn đối tượng trên đã đấm đá nhiều vào người ông Anh khiến nạn nhân tử vong ngay tại chỗ.
Mặc dù không có mâu thuẫn từ trước nhưng khi có hơi men trong người.
Hai đối tượng là Châu Di cùng với Châu Tích đã dùng cây đánh chết anh Huỳnh Ngọc Đấu.
Ngoài ra hai đối tượng còn cướp đi chiếc điện thoại di động của nạn nhân.
Bị cáo Châu Di đã bị tuyên án 23 năm tù về tội giết người và cướp tài sản trong phiên xét xử diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Riêng đối tượng Châu Tích đã bỏ trốn sau khi gây án và đang bị truy nã.
Theo cáo trạng vào khoảng 19 h ngày 9 tháng 1 năm 2000.
Trong lúc nhậu cùng Di và nhóm bạn tại ấp.
Bà Đen, xã An Cư, huyện Tịnh Biên.
Tích nhìn thấy Huỳnh Ngọc Đấu đang ngồi trên xe máy dừng sát lề đường và nghe điện thoại.
Tích liền rủ Di cầm khúc cây tầm vông ra đánh đấu.
Di đánh vào lưng Đấu, còn Tích dùng khúc gỗ vuông đánh vào vùng đầu, cổ và mặt khiến Đấu bất tỉnh gục trên xe.
Thấy Đấu không còn cử động, Di đến lấy chiếc điện thoại di động của nạn nhân rồi cả hai rời khỏi hiện trường.
Đến 1 giờ 30 phút sáng ngày mười tháng 1, tổ công tác của công an huyện Tịnh Biên trên đường tuần tra phát hiện Đấu đã tử vong.
Đến ngày 26 tháng 1, Di bị lực lượng công an bắt giữ, còn Tích bỏ trốn khỏi địa phương sau khi gây án và đang bị truy nã.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên 23 năm tù, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Di có trách nhiệm bồi thường số tiền 190 triệu đồng cho gia đình bị hại.
Là đối tượng từng nhiều lần vào tù ra tội khi bị mẹ con bà Võ Thị Nga đuổi ra khỏi nhà.
Nổi máu côn đồ thì Nguyễn Văn Dũng còn gọi là bé Hai, sinh năm 1968, đã lên kế hoạch phóng hỏa đốt nhà nhằm giết chết gia đình bà Nga trong đêm rồi bỏ trốn.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an tỉnh An Giang đã xác định và bắt giữ được Dũng sau 4 ngày lẩn trốn.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 5 tháng 9, trong lúc bà Võ Thị Nga, sinh năm 1972, trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Cùng con gái là Bùi.
Thị Diễm Mừng sinh năm 1997 và cháu ngoại Cao Quốc Trí sinh năm 2016 đang ngủ thì phát hiện nhà bị bốc cháy phía trước.
Hoảng sợ, bà Nga nhảy phía sau nhà xuống đất bị thương, còn Mừng và bé Trí bị kẹt lại trong nhà, được người dân kịp thời đưa ra ngoài.
Rồi con mới thấy nó nổ cái bùm ở đây là bên góc này nè, cháy lớn lên luôn.
Thì chạy ra mở cái cửa này là không có được. Mở ra là gịch khóa ngoài rồi.
Nó cháy quéo hết trơn rồi, con mới nóng quá nóng chịu hết nổi, nói chú ơi cứu con chú ơi.
Tại vì con với con ôm đâu có nhảy xuống được.
Tôi nằm ngủ nghe la cháy nhà, cháy nhà cái tôi mới giật ngồi dậy chạy ra, tôi lấy chìa khóa tôi mở cửa.
Có mình nên tôi với mấy người ở đây rồi hơi chút anh em ta lại bu lại.
Cuối cùng là người tát nước, rồi người lấy dây thêm.
Phụ cứu chữa đó. Thì nhờ vậy đó mà mau tắt thôi là kể như là đây cũng như là cái lò thiêu luôn.
Xác định đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Ban giám đốc công an tỉnh chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang.
Phân công các trinh sát, điều tra viên dày dặn kinh nghiệm, phối hợp cùng công an thành phố Châu Đốc.
Và lực lượng chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường, triển khai lực lượng truy bắt đối tượng.
Sau 4 ngày coi như là phát động quần chúng nhân dân và bằng các nghiệp vụ.
Thì đến ngày sáng ngày 9 tháng 9 xác định đối tượng Dũng đã coi như là di chuyển.
Từ thành phố Châu Đốc xuống tới thành phố Long Xuyên. 60.
Cây số là phát hiện Dũng là ở khu vực phường Mỹ Quý nên là lãnh đạo phòng hình sự.
Đã phân công lực lượng trinh sát xuống vây bắt Dũng.
Tại cơ quan công an, Dũng khai nhận trong thời gian chung sống như vợ chồng với bà Nga.
Dũng thường hay ghen tuông và đánh đập bà Nga nên bị bà Nga và con gái riêng của bà đuổi Dũng ra khỏi nhà.
Tức giận, Dũng nảy sinh ý định giết chết mẹ con bà Nga.
Để thực hiện, rạng sáng ngày 5 tháng 9, Dũng mang theo xăng.
Và ổ khóa đến nhà bà Nga.
Sau khi khóa cửa ngoài, Dũng dùng xăng phóng hỏa đốt nhà bà Nga.
Rồi bỏ trốn khỏi hiện trường ngay trong đêm. Dũng này đã có 6 tiền án thì Dũng khai là ba cái họ tên địa chỉ khác nhau, nên là rất là khó khăn trong cái việc là xác định có phải là đúng đối tượng Dũng này là phóng hỏa để giết mẹ con bà Nga hay không. Thì sau khi xác định như vậy nên cơ quan điều tra đã phải trưng cầu giám.
Định cái đối tượng bị bắt giữ với cả các cái lần phạm tội, 6 lần phạm tội trước đây có phải là một hay không.
Thì thông qua các biện pháp giám định thì xác định để mà xác định là đúng là đối tượng Nguyễn Văn Dũng này là đối tượng phóng hỏa giết mẹ con bà Nga.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Dũng về hành vi giết người.
Đồng thời tiếp tục định giá xác định thiệt hại tài sản căn nhà bà Nga để tiếp tục khởi tố bổ sung vụ án.
Khởi tố bổ sung đối với bị can Nguyễn Văn Dũng về hành vi hủy hoại tài sản.